Để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại điểm nóng khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết đã và sẽ triển khai 7 dự án từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Với nguồn vốn đầu tư 5.600 tỷ đồng.
Trên cơ sở Bộ Giao thông Vận tải đã điều chỉnh quy hoạch sân bay Tân Sơn Nhất đến năm hai nghìn ba mươi.
Sẽ khai thác 50 triệu hành khách trên một năm.
Do đó, hạ tầng giao thông quanh cửa ngõ sân bay cần được đầu tư để đáp ứng kịp thời.
Cụ thể phải làm đường song song với đường Cộng Hòa đến Trường Chinh dài 4 km.
Có quy mô từ 6 đến 8 làn xe kết nối với nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố sẽ đầu tư mở rộng hàng loạt tuyến đường xung quanh sân bay.
Gồm đường Hoàng Hoa Thám, đường Tân Kỳ Tân Quý, đường Trường Chinh, đoạn từ Cộng Hòa đến Phạm Văn Bạch.
Nâng cấp đường Tân Sơn, ngoài ra còn tổ chức lại giao thông kết nối bên trong sân bay.
Trước đó, để giải quyết cấp bách tình trạng ùn tắc giao thông tại sân bay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã làm mới hàng loạt cây cầu vượt quanh khu vực này.